Từ sáng đến chiều tối nay, lượng người và phương tiện đổ về quê ăn Tết vô cùng đông đúc.
Gây ra tình trạng kẹt xe kéo dài trên quốc lộ 50 đoạn từ huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây.
Ghi nhận từ đầu giờ sáng nay, lượng phương tiện, chủ yếu là xe máy, đổ về quốc lộ 50.
Đoạn giao với đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh bắt đầu tăng nhanh.
Không lâu sau, tình trạng giao thông ủng ứ xảy ra và kéo dài đến chiều tối.
Hàng nghìn phương tiện chen chúc di chuyển, lẫn cả chiều lưu thông ngược lại.
Khiến tình trạng tắt đường càng thêm nghiêm trọng.
Năm nay lịch nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý bắt đầu từ ngày 29 tháng Chạp.
Tuy nhiên nhiều người đã tranh thủ về quê đón Tết.
Dự báo vài ngày tới là vào cao điểm nghỉ Tết, tình hình giao thông tại các cửa ngõ.
Quanh tp hcm đi các tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Lực lượng chức năng của thành phố đã sẵn sàng các phương án điều tiết giao thông kịp thời.
Bảo đảm an ninh trật tự cho người dân đi lại.